Ngày 21 tháng 9, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hcm cho biết.
Vừa cứu sống một nạn nhân nhảy cầu Sài Gòn.
Trước đó vào lúc 21 h 39 phút ngày 20 tháng 9, nhận được tin báo từ Trung tâm Chỉ huy 114.
Có người bị rơi xuống sông tại khu vực cầu Sài Gòn, phường 22, quận Bình Thạnh.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông đã xuất một xuồng máy tốc độ cao.
Cùng 6 cán bộ chiến sĩ có mặt tại khu vực xảy ra sự cố.
Trong đêm tối, các chiến sĩ đã sử dụng đèn chiếu sáng, nhanh chóng phát hiện nạn nhân.
Và đã kịp thời cứu được người bị nạn.
Qua tìm hiểu, người bị nạn tên Nguyễn Phúc Vĩ Hùng, sinh năm 2001, thường trú tại ấp 1A.
xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Vì buồn chuyện gia đình nên Nghĩa Quẩn nhảy cầu tự tử.
Sau khi tìm hiểu sự việc, các chiến sĩ đã hết lòng khuyên bảo, nạn nhân đã ổn định tâm lý.
Không có vấn đề gì về sức khỏe.
Vậy nên tổ cứu hộ cứu nạn đã bàn giao lại cho công an địa phương.